Trong 3 ngày tới, hầu khắp các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Có nơi xảy ra nắng nóng với mức nhiệt ngày đêm là từ 26 đến 37 độ.
Phải đến sau ngày 28 thì khi hội tụ gió được thiết lập trở lại.
Thì mưa mới tăng lên và giúp cho nền nhiệt độ tại đây giảm đi phần nào.
Còn tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ, về chiều tối vẫn có mưa rải rác.
Phần nào giúp cho nền nhiệt ban ngày ở đây không tăng quá cao.
Giao động ở ngưỡng là 32 đến 35 độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Sau đó cũng từ chiều tối ngày 28 thì mưa rông tại đây cũng sẽ tăng lên.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Tại khu vực Trung Bộ, dưới tác động của vùng áp thấp nóng từ phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Trong 3 ngày tới, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Vẫn có nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao nhất đạt ở mức là 35 ba mươi tám độ.
Có nơi vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng gay gắt.
Người dân tại đây cần hết sức cảnh giác với nguy cơ cao xảy ra cháy nổ và cháy rừng.
Khu vực từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên thì cũng chịu tác động của vùng thấp nóng từ phía Tây.
Nên tiếp tục có nắng nóng cùng với nền nhiệt độ cao nhất là 35 ba 38 độ.
Chỉ riêng các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì về chiều tối có mưa rải rác.
Giúp cho nền nhiệt dễ chịu hơn, cao nhất chỉ vào khoảng là 32 đến 35 độ.
Vùng cao Tây Nguyên, dưới tác động của đới gió Tây Nam nên vẫn có mưa rải rác về lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá.
Còn vào thời điểm ban ngày thì trời nắng với nhiệt độ cao nhất ban ngày ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam nên về chiều tối cũng có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông thì người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày tại khu vực này sẽ có nắng với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 34 độ.